Thuộc xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng T10 có một nhóm 6 người đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy. Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 1,15 gam ketamin và 0,2 gam ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Cùng với nhiều đồ vật để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 5 trên 6 người dương tính với các chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Anh, Nguyễn Thế Cảnh cùng chú tại huyện Hoa Lư và Trần Cao Cương.
Trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, khai nhận mua số ma túy trên ở thành phố Hà Nội về tổ chức sử dụng.
Với tội danh sản xuất buôn bán hàng cấm, Trần Ngọc Đức trú tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt 24 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 1 đến đầu tháng 2 năm 2021.
Trần Ngọc Đức đã có hành vi mua, chuẩn bị các vật liệu và sản xuất được 18,6 kg pháo nổ.
Mang bán thì bị phát hiện bắt quả tang.
Hành vi trên của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm trực tiếp đến quy định của nhà nước về quản lý vật liệu nổ.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử giữ nguyên bản án cấp sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Chợ Đồn.
Xử phạt bị cáo mức án 24 tháng tù giam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện kiểm tra tàu cá có biểu hiện nghi vấn trên vùng biển Tây Nam.
Cách khu vực trồng lấn Việt Nam Malaysia khoảng 4 hải lý.
Qua kiểm tra, tàu có 12 thuyền viên do ông Nguyễn Toại Khương, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu làm thuyền trưởng.
Trên tàu không có thiết bị giám sát hành trình, thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ, giấy tờ lai lịch của tàu.
Theo điều tra ban đầu, tàu cá hiện đang trong giai đoạn làm hồ sơ đăng ký hoạt động.
Mặc dù tàu chưa được đăng ký cấp biển số nhưng chủ tàu đã lợi dụng đêm tối đưa ra biển.
Và tự ý kẻ biển nước ngoài để đánh bắt cá trái phép tại vùng biển trên.
Hiện lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã dẫn giải tàu cá về cảng hải đội 421.
Hải đoàn 42 huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau và phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Cùng các lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau tiếp tục xác minh xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.